Đó là nhiều bệnh nhân có bệnh lý nền nặng đã không đến cơ sở y tế để điều trị do tâm lý e ngại dịch bệnh COVID-19.
Vâng, theo đó thì các y bác sĩ hiện nay thì ngành y tế đã siết chặt quy trình khám chữa bệnh an toàn gắn với các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Vậy nên những người dân không nên để bệnh nặng rồi mới đến bệnh viện sẽ khiến cho công tác điều trị trở nên khó khăn và tốn kém hơn rất nhiều.
Khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đà Nẵng liên tục tiếp nhận nhiều trường hợp bệnh nhân trong tình trạng ngưng hô hấp, ngưng tuần hoàn.
Những trường hợp này là người có bệnh lý nền nặng nhưng tự ý bỏ điều trị, không nhập viện vì một lý do, đó là ngại Covid-19.
Mặt khác, nhiều người dân lại không tái khám định kỳ.
Mà tự ý điều trị tại nhà.
Đây cũng là một nguyên nhân dẫn đến nguy cơ tử vong.
Những cái nhóm bệnh mãn tính thì nếu như mà không được đến cơ sở kịp thời để mà theo dõi định kỳ cũng như là điều chỉnh các cái thuốc trong cái quá trình điều trị.
Bệnh nhân rất dễ xảy ra các biến chứng nặng.
Và khi các cái biến chứng đó nó xảy ra thì cái quá trình chúng ta can thiệp cũng như là điều trị nó trở nên cực kỳ phức tạp hơn so với ban đầu.
Việc tiếp nhận điều trị bệnh nhân diễn tiến nặng trên nền bệnh lý như suy tim.
Suy thận mạn, tăng huyết áp do tự điều trị và sử dụng thuốc không theo chỉ định của bác sĩ.
Sẽ khiến công tác điều trị trở nên khó khăn và tốn kém rất nhiều lần.
Hiện các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn thành phố đều áp dụng nghiêm ngặt quy trình phòng dịch theo bộ tiêu chí an toàn bệnh viện.
Các bệnh viện đều thực hiện phân luồng, sàng lọc bệnh nhân ngay từ đầu để loại bỏ nguy cơ dịch bệnh xâm nhập.
Ngoài ra, bệnh viện cũng đã triển khai kế hoạch khám bệnh từ xa, phục vụ người.
Do đó, người dân cần an tâm khi đến khám chữa bệnh. Khuyến cáo cho bệnh nhân cũng như tất cả người nhà của bệnh nhân biết được.
Đảm bảo chuyên môn cho tuyến dưới có thể điều trị những bệnh thông thường. Bên cạnh đó thì khi nhà gặp những cái tình huống mà nó ngoài sức của tuyến dưới thì có thể là tư vấn để bệnh nhân khám bệnh kịp thời những cái bệnh nặng. Đảm bảo an toàn bệnh viện, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh là mục tiêu quan trọng hiện nay đã và đang được ngành y tế hướng đến.
Thế nên người dân không nên quá lo sợ dịch bệnh mà bỏ qua cơ hội điều trị cũng như thụ hưởng các dịch vụ y tế kỹ thuật cao tại cơ sở y tế.